Một số cây xăng trên địa bàn Hà Nội đã bất ngờ thông báo tạm dừng bán xăng RON 95.
Bộ Công Thương cho biết sẽ cho lực lượng quản lý thị trường đi kiểm tra nếu cây xăng nào không đáp ứng được yêu cầu.
Sẽ bị xử phạt hành chính và rút giấy phép kinh doanh.
Để việc cung ứng xăng RON 95 không bị gián đoạn, Bộ cũng đã đề nghị Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam nhập khẩu thêm xăng dầu.
Với mức thuế lên tới 20%, cao hơn mức bình thường 10% để kịp thời cung ứng đủ cho thị trường.
Đồng thời yêu cầu các thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu bảo đảm nguồn cung xăng dầu phục vụ sản xuất tiêu dùng trong nước.
Cung ứng đủ liên tục nguồn hàng xăng dầu cho các đơn vị tiêu thụ trong hệ thống.
Theo dõi sát diễn biến nguồn hàng, trường hợp gặp khó khăn vượt thẩm quyền giải quyết, báo cáo về bộ để có phương án xử lý kịp thời.